Phát huy truyền thống đất học nổi tiếng xứ Nghệ đã thành thông lệ hàng năm vào ngày đầu xuân.
Tại xã Quỳnh Đôi, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An lại tổ chức lễ khai bút đầu xuân.
Tục khai bút đầu năm trước đây thường được các thầy đồ, nho sinh, sĩ tử, nho gia trong làng Quỳnh Đôi thực hiện.
Vào thời khắc sau giao thừa, trước bàn thờ gia tiên, để cầu mong một năm phát tài về đường học hành khoa cử.
Hiện nay, lễ khai bút truyền thống này đã được thay đổi về hình thức và chọn ngày mùng 2 tháng Giêng hàng năm để mở hội.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, con em trong xã lại háo hức chờ mong đến ngày làm lễ khai bút.
Để được nghe các cụ kể về truyền thống khoa bảng, cùng nhau viết nên cảm xúc của mình, ca ngợi sự đổi mới của quê hương.
Đây chính là nét đẹp truyền thống mà nhiều thế hệ con em làng Quỳnh vẫn giữ gìn, phát huy.
Là một học sinh thì em.
Thấy là rất là tự hào vì khi được tham gia cái lễ truyền thống này của quê hương và lễ truyền thống này rất là có ý nghĩa.
Cho học sinh có thể biết thêm nhiều vẻ đẹp truyền thống.
Xuân Đình Dậu là năm thứ 8 xã Quỳnh Đôi tổ chức lễ hội khai bút đầu xuân.
Năm nay có 80 em học sinh tiêu biểu, đại diện cho gần 600 em học sinh của toàn xã tham gia.
Lễ khai bút đầu năm đã trở thành ngày hội thường niên.
Và nhận được sự hưởng ứng.

Người con xa quê thì cứ thỉnh thoảng thì được Tết đầu xuân thì được về thăm quê.
Năm nay về quê thì tôi thấy quê hương đất nước ngày càng đổi mới.
Tôi rất vui mừng, cũng mong muốn là cái truyền thống của quê hương.
Không chỉ riêng về cái truyền thống khai bút đầu xuân mà tất cả các truyền thống lễ hội.
Càng được phát huy để cho không những cho bà con xa quê và mọi người trên khắp nơi.
Điều tự hào.
Quê hương Lâm Quỳnh nói chung, nói riêng cũng như quê hương của xứ Nghệ ta nói chung.
Theo quan điểm của nhân dân làng Quỳnh thì mỗi năm mới.
Theo năm âm lịch thì người ta muốn làm một điều gì đó may mắn.
Để lấy cho cái niềm hạnh phúc và cái thành đạt của cái năm đó.
Chính vì vậy, Hội Khuyến học xã là tổ chức cái lễ khai bút hàng năm.
Riêng cái tổ chức ngày mùng 2 là tổ chức cho các cháu là tập trung.
Tại đình làng nhưng đêm 30 đón giao thừa thì các cháu còn tổ chức khay bụt.
Ở ngay tại gia đình và cũng như tổ chức cây bút ở các chi hội khuyến học thôn.
Lễ khai bút đầu xuân góp phần giáo dục truyền thống, khơi dậy tinh thần thi đua học tập.
Và thể hiện ý nghĩa nhân văn sâu sắc, phù hợp với phong trào xây dựng một xã hội học tập.